Cho biết có thêm 28 ca mắc COVID-19 trong nước. Trước những diễn biến khó lường của đợt bùng phát dịch lần này thì rất nhiều ngành nghề, trong đó có ngành y tế, giáo dục và vận tải đã phải lên kế hoạch điều chỉnh hoạt động. Cụ thể hơn sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong một ít phút tới. Còn bây giờ xin mời quý vị dành ít phút điểm qua những diễn biến an ninh trật tự vừa được cập nhật. Một nam thanh niên 27 tuổi ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk triệu tập làm việc.
Để xử lý về hành vi đăng tải bài viết sai sự thật trên mạng xã hội.
Về danh sách 89 người có tiếp xúc gần với ca mắc COVID-19 đầu tiên.
Vào cuộc xác minh, Công an tỉnh Đắk Lắk xác định đây là danh sách những người có tiếp xúc gần.
Với ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 năm 2020 ở đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Chứ không phải là danh sách tiếp xúc gần với ca bệnh ghi nhận vào ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Với hành vi mở quán và đón khách hát karaoke khi đã có lệnh tạm ngưng hoạt động.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng. Nguyễn Thiếu Anh, 38 tuổi, chủ quán karaoke Cát An.
Phường 2 thành phố Bảo Lộc vừa bị Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc ra quyết định xử phạt với số tiền 15 triệu đồng.
Bốn ổ nhóm ma túy vừa bị lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định triệt xóa cùng một đêm.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 40 người, trong đó có 15 người là nữ, liên quan đến hành vi tàng trữ.
Sử dụng mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 260 gram ketamin, hơn 591 gram thuốc lắc.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được mở rộng để làm rõ xử lý các đối tượng.
Liên quan đến vụ trộm 66 lượng vàng và 35.000 đô la Mỹ.
Của nguyên giám đốc Sở Giao thông Vận tải Trà Vinh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Sơn Thanh Tuấn.
Tuổi, chú phường 7 thành phố Trà Vinh về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuấn là đối tượng nghiện ma túy, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội hiếp dâm.
Sau gần một tuần mở phiên tòa xét xử, chiều ngày 10 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bảo Ngọc, giám đốc tài chính công ty Nhật Cường 14 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Hằng, kế toán trưởng của công ty Nhật Cường bị phạt 3 năm 6 tháng tù.
Hai bị cáo còn lại trong vụ án bị tuyên phạt từ 4 năm đến 13 năm tù.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến mới phức tạp hơn so với các lần dịch trước đây.
Tính đến thời điểm hiện tại thì đã có 33 tỉnh thành trên cả nước đã tạm dừng cho học sinh đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến và chủ động xây dựng các phương án dạy và học cũng như là những phương án thi.
Điều này đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Trên cộng đồng mạng thì không ít phụ huynh học sinh đã chia sẻ những băn khoăn lo lắng của mình.
Đối với các kỳ thi tuyển sinh quan trọng.
Như là thi vào lớp 10, thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được tổ chức ra sao?
Và có thay đổi so với dự kiến như thế nào?
Cùng với đó thì nhiều trường chưa tổ chức kỳ thi kiểm tra học kỳ 2.
Thì công tác tổ chức thi, hình thức thi sẽ được triển khai ra sao?
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường như hiện nay.
Cư dân mạng cũng đã bày tỏ những quan điểm suy nghĩ khác nhau về vấn đề này.
Trường Trung học phổ thông chuyên Ngoại ngữ, Trường Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Là trường phổ thông đầu tiên ở Hà Nội quyết định tổ chức kiểm tra cuối học kỳ.
Theo hình thức trực tuyến đối với một số môn học.
Các quy định trong thời gian thi trực tuyến cũng đã được nhà trường đưa ra.
Đồng thời đưa ra lưu ý là nếu vi phạm quy định trong phòng thi.
Học sinh cũng sẽ bị xử lý kỷ luật.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ quan điểm ủng hộ hình thức thi này.
Với đầy đủ các công cụ hiện đại như bây giờ.
Việc thi và tổ chức thi online là vấn đề tổ chức quá đơn giản.
Hướng phát triển hiện đại của ngành giáo dục đang là phát triển năng lực.
Vậy sao không thay đổi? Hãy thử đi, cải tiến thật mạnh mẽ.
Tôi hoàn toàn đồng ý với việc có thể tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Thi online là xu hướng của giáo dục toàn cầu.
Chuyện này không khó, chỉ cần dám làm.
Tuy nhiên cũng có ý kiến bày tỏ sự lo lắng nếu tổ chức kiểm tra trực tuyến.
Trong đó nếu không có sự sát sao và nghiêm túc theo dõi từ cán bộ coi thi và giáo viên.
Thì kết quả khó đảm bảo công bằng và cũng không đánh giá thực chất trình độ học sinh.
Học hành là phải thi, phải kiểm tra mới phân loại được học sinh và chọn ra những người giỏi.
Mà thi thì cần phải có sự công bằng trong việc làm bài, giám sát.
Thi online ai kiểm soát được những việc đó?
Việc kiểm soát và tính trung thực của việc kiểm tra thi online là bất khả thi.
Đảm bảo áp dụng cách này bây giờ mà không có sự chuẩn bị kỹ sẽ hỏng cả một nền giáo dục.
Thi online làm sao kiểm soát được.
Có khi chỉ Google kế bên.
Hiện.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 và tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được tổ chức ra sao?
Có thay đổi so với dự kiến là vấn đề đang nhận được nhiều sự chia sẻ của cư dân mạng.
Trong đó tất cả đều chung tâm trạng lo lắng, áp lực.
Khi chỉ còn khoảng một tháng nữa, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm 2021-2022 sẽ diễn ra.
Mỗi ngày các con chỉ học online được 3 tiết theo chương trình của nhà trường.
Học trực tuyến, giáo viên không thể sát sườn hướng dẫn từng học sinh.
Chất lượng buổi học so với trực tiếp tại lớp bị giảm đi rất nhiều.
Với những kiến thức như vậy không thể đủ để các con thi vào lớp.
Gia đình mình hướng cho con thi vào trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Thế nhưng mọi thứ đang trở nên khó khăn và áp lực.
Trường học đóng cửa nhưng Hà Nội vẫn giữ nguyên việc thi 4 môn.
Gia đình phải đầu tư cho thuê gia sư riêng cho con ôn luyện.
Hy vọng Hà Nội giữ ổn định phương án thi để học sinh yên tâm ôn luyện.
Tôi cũng hy vọng đề thi năm nay vừa.
Sức với học sinh, không nên đánh đố hay để quá khó khiến học sinh áp lực.
Việc tổ chức hay không tổ chức việc kiểm tra học kỳ hay các kỳ thi quan trọng.
Như chuyển cấp và thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hiện cũng đang nhận được nhiều ý kiến quan tâm khác nhau từ các cư dân mạng.
Tôi ủng hộ bỏ thi học kỳ năm nay với các cháu.
Trừ những khối như 9 với 12 thi chuyển cấp thì lùi lại đợi dịch tan.
Học sinh ở các trường thành phố thì được, chứ học sinh nông thôn.
Việc áp dụng thi trực tuyến 100% là không khả thi.
Điều kiện vật chất không cho phép.
Bỏ thi dĩ nhiên là được, nhưng sẽ kèm theo nhiều hệ lụy.
Lấy ví dụ, 100.000 người muốn học tiếp trung học phổ thông.
Nhưng lại chỉ có 70.000 chỗ trong các trường công lập.
Vậy phải tổ chức thi.
Tương tự các trường đại học top có ngành hot.
Có 2.000 người muốn học nhưng chỉ có thể đào tạo khoảng 200 người.
Vậy phải tổ chức thi.
Còn ở tất cả các bậc học, kiểm tra đánh giá là một công đoạn bắt buộc để.
Đánh giá và điều chỉnh, cần bàn là hình thức và nội dung nên như thế nào cho phù hợp.
Hiện thông tư 09 của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho các trường trong trường hợp bất khả kháng.
Có thể tổ chức cho học sinh kiểm tra định kỳ bằng hình thức trực tuyến.
Bộ đã tính đến kịch bản sẽ tổ chức kỳ thi đối với các địa phương an toàn.
Không bị giãn cách xã hội.
Tại các điểm thi, khu vực thi sẽ bố trí phòng thi cho thí sinh diện F1, F2 và F3.
Trường hợp cần thiết, Bộ sẽ phối hợp với các địa phương để tổ chức thêm đợt thi.
Bạn nghĩ sao về việc tổ chức thi, kiểm tra dưới hình thức trực tuyến?
Nếu dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp thì công tác tổ chức thi nên cần điều chỉnh gì?
Quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ ý kiến đó với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Hiện nay dịch bệnh.
Covid 19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và thực trạng này lại một lần nữa tác động tiêu cực đến rất nhiều ngành nghề, trong đó có hoạt động kinh doanh vận tải.
Thay đổi lịch trình tàu chạy, hủy nhiều đôi chuyến tàu, đây là một trong những điều chỉnh mới nhất được ngành đường sắt đưa ra trong thời gian gần đây.
Cụ thể là những điều chỉnh này sẽ như thế nào? Hành khách đi tàu trong thời gian gần đây cần chú ý những điều gì?
Tại các ga tàu đang thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Xếp hàng mua vé, giãn cách theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế. Chuẩn bị nước sát khuẩn rửa tay tại xung quanh nhà chờ, khuyến cáo hành khách thực hiện khai báo y tế qua phần mềm điện thoại.
Đó là một số giải pháp phòng chống dịch bệnh đang được triển khai tại ga Lê Duẩn, thành phố Hà Nội trong thời gian vừa qua.
Điều này cũng tạo sự yên tâm hơn đối với mỗi hành khách trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Mình thấy khai báo ở trên các app phần mềm này thì rất là hay, tiện lợi cho người dân sử dụng.
Gần như người nào cũng có điện thoại cả, nên là khai báo nó chỉ có trong vòng một vài phút là xong thôi. Bởi vì là cái này là nó cũng là một cái để cho người dân hoặc là cho các nhà quản lý về y tế người ta nắm bắt được các cái thông tin mà người dân đã khai báo ở trên cái hệ thống này rồi.
Theo đại diện ga Hà Nội, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa quyết định bỏ điều chỉnh hành trình một số đoàn tàu có nhiều hành khách trả vé trong thời gian vừa qua.
Cụ thể, so với thời gian trước kia, hiện tại mỗi ngày tại ga Hà Nội chỉ chạy 2 chuyến.
Thống kê cho thấy hiện tàu đi các địa phương đều đa số đã hủy chuyến.
Chỉ có một số tuyến vẫn còn hoạt động nhưng với tần suất thấp hơn bình thường nhiều.
Ngành đường sắt cũng đưa ra khuyến cáo với những hành khách đã đặt vé trong thời gian vừa qua.
Khi vào ga đi tàu thì chúng tôi cũng kiểm tra xem là khách hàng đã khai báo y tế hay chưa.
Với những các cái đối tượng như là các bác già cả cao tuổi thì chúng tôi cũng có cái bộ phận để hỗ trợ khai báo cho khách hàng.
Với những các cái đoàn tàu bãi bỏ thì ngành đường sắt cũng đã gửi những các cái tin nhắn đến khách hàng.
Để thông báo cái việc hủy chuyến và hành khách có thể được hoàn tiền.
Bên cạnh đó, để chủ động công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại tất cả các ga, ngành đường sắt liên tục tăng cường vệ sinh môi trường.
Phối hợp với y tế địa phương liên tục khử khuẩn tại các khu vực nhà chờ tập trung đông hành khách.
Toàn bộ các tàu khách sau khi về ga đều được phun thuốc khử trùng, lau rửa trước khi chở khách chuyến tiếp theo.
Dung dịch Cloramin B có tác dụng phun để khử khuẩn mặt bằng.
Ví dụ những cái vị trí mà bề mặt tiếp xúc như tay nắm cửa, những cái vị trí mà thường xuyên sờ tay hoặc là bàn phím rồi máy.
Chỗ nào mà có thể phun được thì chúng tôi sẽ phun.
Còn những cái vị trí mà thì pha dung dịch cloramin để có thể lau.
Ngoài ra tại mỗi ga đều bổ sung nhân lực.
Hóa chất nếu cần và xây dựng các phương án xử lý tình huống dịch có thể xảy ra trong địa bàn.
Trên phương tiện do đơn vị quản lý để sẵn sàng xử lý các tình huống dịch xảy ra.
Đặc biệt, cần xây dựng các phương án ứng phó với các kịch bản dịch bệnh có thể diễn ra.
Bảo đảm hoạt động sản xuất liên tục và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi cũng vào ga thì chúng tôi cũng có đo thân nhiệt để kiểm tra cái khách hàng.
Khi phát hiện ra các trường hợp hành khách có biểu hiện của các triệu chứng nghi vấn.
Chúng tôi cũng mời hành khách, nhà ga có bố trí một phòng cách ly.
Và chúng tôi cũng báo cáo ngay với cả y tế sở tại để phối hợp trong cái việc là kiểm tra và sát khuẩn.
Khu cách ly tạm thời tức là trong khi chờ đợi của cơ quan chức năng đến để làm tiếp những nhiệm vụ tiếp theo.
Chúng tôi sẽ có những quy trình để đưa vào phòng cách ly tạm thời.
Có trang bị những cái dụng cụ vật tư thiết yếu nhất để về công tác phòng chống dịch.
Như là trang phục phòng dịch, nước.
Rửa tay, nước sát khuẩn, rồi cập nhiệt độ cho hành khách trước khi khởi hành đó.
Cũng theo đại diện Đường sắt Việt Nam, đối với những nhân viên tiếp xúc trực tiếp với khách hàng.
Cũng sẽ lập danh sách để sàng lọc, loại bỏ nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Đồng thời khi làm việc quan sát hành khách, nếu có biểu hiện nghi nhiễm covid mười chín.
Thông báo ngay cho phòng y tế để thực hiện công tác phòng chống dịch theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây thì Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã liên tiếp phát hiện một số đối tượng có hành vi tạo lập các trang mạng xã hội.
Với danh nghĩa là hoạt động từ thiện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các nhà hảo tâm.
Số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt lên tới hàng chục tỷ đồng.
Qua công tác đấu tranh, lực lượng công an cũng cho biết thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng rất tinh vi.
Thông tin cụ thể hơn về vấn đề này, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với Thượng tá Đỗ Thái Huy, Phó trưởng phòng 7 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Từ tháng 9 năm 2020, trên Facebook xuất hiện một số trang fanpage đăng tải các bài viết.
Về hoàn cảnh khó khăn của trẻ mắc bệnh hiểm nghèo.
Để kêu gọi tài trợ như Quỹ bảo trợ trẻ em, Kết nối yêu thương, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Giả mạo trang của Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam trực thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thông qua hàng trăm bài viết, đối tượng Trần Văn Lâm trú tại thôn Lạc Nhuế, xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã nhận được số tiền gần 7 tỷ đồng từ các nhà hảo tâm.
Tuy nhiên, cơ quan công an xác định không có cháu bé nào nhận được tiền hỗ trợ.
Số tiền nhận được từ nhà hảo tâm, Trần Văn Lâm đã dùng để chơi game bài và chi tiêu cá nhân.
Từ đầu năm 2018 em bắt đầu lập những trang về bé, về hỗ trợ trẻ em.
Về sao chép những cái hoàn cảnh đáng thương, thương tâm.
Rồi gắn số tài khoản của mình vào đó để nhận được sự ủng hộ từ các nhà hảo tâm.
Số người ủng hộ lên đến hơn 1.000 người và em đã dùng số tiền đó để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an đánh giá thủ đoạn hoạt động của đối tượng rất tinh vi.
Trước đó, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương khác.
Phát hiện xử lý các vụ việc lừa đảo núp bóng từ thiện.
Cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Thưa đồng chí ạ, đồng chí có thể cho biết cụ thể hơn về cái thủ đoạn tinh vi mà đối tượng Trần Văn Lâm đã sử dụng để có thể huy động cũng như là kêu gọi các cái nhà hảo tâm quyên góp và sau đấy thì thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản ạ? Vâng, ở vụ việc này đối tượng Trần Văn Lâm đã sao chép những thông tin của các cái gia đình có điều kiện, hoàn cảnh khó khăn.
Và cắt ghép thông tin, tạo lập một cái trang fanpage trên mạng xã hội Facebook.
Và giả mạo thông tin của một số cơ quan tổ chức từ thiện.
Và đưa thông tin tài khoản cá nhân của Trần Văn Lâm vào để kêu gọi ủng hộ từ thiện cho những điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Và đối tượng Trần Lâm nhận số tiền từ các nhà hảo tâm để chi tiêu cho cá nhân.
Vâng ạ, thưa đồng chí, rõ ràng là khi mà có cái hành vi mà giả mạo các cái trang thông tin của những cái cơ quan nhà nước.
Thì đối tượng này đã tạo dựng được lòng tin đối với các nhà hảo tâm.
Và cái số tiền huy động được thì cũng khá là lớn ạ, gần 7 tỷ đồng đúng không ạ?
Đồng chí có thể cho biết là trong cái quá trình mà làm rõ hành vi của đối tượng này thì lực lượng công an có gặp phải khó khăn gì không ạ?
Công an thì để làm rõ cái thủ đoạn hành vi của đối tượng thì chúng tôi phải xác minh.
Các trường hợp có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Ở nhiều địa phương mà đối tượng đăng tải lên cái trang fanpage của đối tượng.
Có các gia đình các cháu nhỏ ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Hà Nam, Phú Yên.
Để chúng tôi làm rõ việc là các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đó có nhận được tiền của Trần Văn Lâm chuyển tới hay không.
Để xác định được hành vi vi phạm pháp luật của Trần Văn Lâm.
Vâng ạ, thưa đồng chí là không phải chỉ vụ việc này đâu.
Mà trước đó thì lực lượng công an của chúng ta thì cũng đã phát hiện nhiều các cái đối tượng khác.
Cũng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản núp bóng từ thiện.
Ví dụ như sự việc mà đã xảy ra ở Lâm Đồng ạ.
Qua cái công tác theo dõi đấu tranh trong cái thời gian vừa qua.
Thì chúng ta có những cái đánh giá như thế nào về tình hình cũng như là diễn biến của loại tội phạm này ạ? Vâng.
Thời gian trước đây, cuối năm 2020 thì A05 cũng phát hiện một vụ việc tương tự.
Và đã trao đổi với công an Lâm Đồng.
Và đấu tranh.
Bắt giữ đối tượng.
Đào Bá Lộc.
Qua vụ việc này thì tiếp theo.
Lực lượng an ninh của A05.
Tiếp tục bám sát và.
Trinh sát xác định được.
Có rất nhiều cái hoạt động.
Tạo lập các trang fanpage.
Kêu gọi ủng hộ từ thiện.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chúng tôi cũng xác định được là.
Cái dấu hiệu này đang gia tăng.
Trong thời gian gần đây.
thậm biệt là trên mạng sổ facebook
Facebook.
Và với cái thực tế như thế thì.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Cũng như là các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục có những cái biện pháp để phòng ngừa.
Và đấu tranh như thế nào ạ?
Cục An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Đặc biệt trong vụ Trần Văn Lâm.
Công an tỉnh Hà Nam.
Đồng chí giám đốc công an tỉnh cũng đặc biệt quan tâm.
Và trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Với A05 đấu tranh vụ việc.
Trong thời gian tới.
Thì lực lượng công an đề nghị.
Người dân cần đề cao.
Đối với các hoạt động kêu gọi ủng hộ từ thiện.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tránh bị kẻ xấu.
Lợi dụng, trục lợi.
Trên các trang mạng xã hội.
Trong trường hợp phát hiện được các nghi ngờ.
Về hoạt động.
Kêu gọi của hội từ thiện.
Đề nghị báo ngay cơ quan công an để.
Xác minh xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng ạ.
Thưa đồng chí, như vậy.
Rõ ràng là trong cái quá trình mà lực lượng công an của mình.
Đấu tranh cũng như là làm rõ những cái.
Vụ việc mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cái nguồn tin tố giác tội phạm.
Của người dân có vai trò rất là quan trọng đúng không ạ?
Đồng chí có thể chia sẻ thêm về nội dung này.
Cái nguồn tin tố giác tội phạm.
Của quần chúng nhân dân là đặc biệt quan trọng.
Trong công tác đấu tranh.
Của lực lượng công an trong việc bảo vệ.
Quốc gia và trật tự an toàn xã hội nói chung.
Riêng những vụ việc như thế này.
Với cái tố giác.
Của quần chúng là để xác định.
Để là điều kiện cơ sở.
Để lực lượng công an tổ chức các biện pháp.
Nghiệp vụ để xác minh làm rõ.
Có hành vi vi phạm pháp luật.
Của các hệ loại đối tượng này.
Như đồng chí đã chia sẻ.
Người dân thì phải luôn luôn nâng cao cái cảnh giác.
Để không bị những cái đối tượng lợi dụng.
Cũng như là để trục lợi.
Vậy trên mạng Facebook, trên mạng xã hội.
Rõ ràng đây là một cái môi trường ẩn danh.
Mà các đối tượng rất là dễ dàng để lừa đảo.
Và đưa ra những cái thông tin mà.
Khiến cho người dân rất là khó.
Để xác định. Đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Người dân nên có những sự cảnh giác như thế nào?
Đặc biệt là trong quá trình mà mình.
Sử dụng mạng xã hội Facebook.
Hoặc là đứng trước những cái thông tin kêu gọi.
Từ thiện ở trên mạng xã hội.
Thì chắc chắn là cũng cần phải có những cái sự xác minh thông tin một cách rõ ràng.
Đối với các hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nói chung và mạng xã hội nói riêng.
Trong trường hợp đối với đối tượng vụ việc này.
Thì lực lượng công an cũng.
Mong muốn là các nhà hảo tâm.
Trước khi thực hiện các.
Hoạt động từ thiện.
Thì cần tìm hiểu rõ thông tin.
Đối với việc là của.
Cá nhân tổ chức nào.
Kêu gọi từ thiện.
Và cái số tiền ủng hộ của mình sẽ chuyển tới đâu cần phải.
Cần phải có.
Những cái tìm hiểu kỹ.
Từ nhiều nguồn thông tin.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng.
Chiếm đoạt tài sản.
Có như vậy thì những cái tấm lòng hảo tâm.
Thì mới đến được những cái địa chỉ.
Những cái hoàn cảnh thực sự khó khăn, đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian.
cho truyền hình công an nhân dân
và cảm ơn đồng chí cho những chia sẻ rất cụ thể